Thưa quý vị, Tỉnh ủy Quảng Ninh vừa quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với ông Phạm Hồng Hà, nguyên trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long, nguyên Chủ tịch UBND tp Hạ Long.
Ông Phạm Hồng Hà đã có những vi phạm khuyết điểm trong thời gian giữ chức vụ bí thư đảng ủy.
Ban Quản lý Vịnh Hạ Long, trưởng Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Vi phạm của ông Phạm Hồng Hà gây hậu quả rất nghiêm trọng, gây dư luận xấu, bức xúc.
Trong cán bộ đảng viên và nhân dân, làm mất uy tín của bản thân.
Cùng ngày, Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Quảng Ninh cũng ra quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với hai cán bộ.
Vũ Hùng Thắng và Lương Ái Phật, nguyên ủy viên Ban Thường vụ huyện ủy.
Nguyên Phó Chủ tịch UBND huyện Tiên Yên.
Liên quan đến sai phạm tại dự án hồ chứa nước Crong Bách Thượng.
Cơ quan công an tiếp tục khởi tố và bắt thêm Hoàng Văn Lập.
Nguyên Chủ tịch Ubnd xã Cư E Lang, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắc.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng khởi tố ông Phạm Văn Chính.
Trú tại xã Cư E Lang để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, ông Chính được xác định là người đứng tên thửa đất không có giấy tờ xác định nguồn gốc.
Tuy nhiên, ông Chính đã kê khai khống thửa đất này do ông khai hoang năm 1997.
Để nhận tiền đền bù dự án.
Còn ông Lập lại chính là người xét duyệt nguồn gốc đất.
Đã thiếu kiểm tra đôn đốc việc thực hiện các công việc của cán bộ địa chính.
Thuộc quyền và đã ký xác nhận vào hồ sơ đề nghị bồi thường đất.
Và hỗ trợ trái quy định gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Hai nhóm thanh niên nẹp bô xe máy nên đã cự cãi rồi tấn công gây án mạng.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết là đã bắt giữ Nguyễn Nhật Hoàng, 15 tuổi.
Và Hoàng Trọng Tâm 16 tuổi cùng chú tại huyện Đức Trọng để điều tra về hành vi giết người.
Sau khi ăn đêm về, Bùi Hồng Công và ba người bạn nhìn thấy nhóm của Tâm.
Và đã nẹp bô nhìn đều nhau nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Hoàng và Tâm điều khiển xe máy đuổi theo nhóm của Công.
Sau đó Tâm đã cầm dao đuổi theo đâm Công và Dũng rồi bỏ trốn.
Công được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Cơ quan công an cũng thu thập được chiếc xe máy và con dao là tăng vật.
Ngoài ra qua test nhanh ma túy, Hoàng Trọng Tâm cho kết quả dương tính với chất cần sa.
Nhằm mục đích để ra oai, hai đối tượng Nguyễn Lê Học Thi và Nguyễn Triệu Nghĩa.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Tháp đã giả danh cảnh sát hình sự để kiểm tra hành chính các phương tiện giao thông.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa mời làm việc hai đối tượng trên để điều tra làm rõ.
Tăng vật thu giữ gồm hai giấy màu có in chữ giấy chứng minh công an nhân dân.
Hình của đối tượng mặc trang phục công an nhân dân cấp hàm đại úy.
Nhiều vật dụng có liên quan đến công an cùng với các tăng vật khác.
Qua làm việc, cả hai đối tượng Thi và Nghĩa đã thừa nhận hành vi giả danh cảnh sát hình sự.
Đối tượng Thi khai nhận các giấy chứng minh công an nhân dân được tải trên mạng.
Rồi in màu ra để sử dụng với mục đích để giao oai.
Lực lượng công an còn thu giữ thêm bộ quân phục công an nhân dân cấp hàm đại úy tại nhà thi.
Thông tin về việc tổ chức tang lễ ba liệt sĩ Công an Hà Nội.
Để ghi nhận và tri ân sự hy sinh to lớn của ba liệt sĩ.
Đảng ủy và lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội quyết định tổ chức trọng thể lễ tang ba liệt sĩ.
Theo hình thức của lực lượng công an nhân dân.
Thời gian từ 13 đến 17 giờ ngày 5 tháng 8 năm 2022, tức ngày 8 tháng 7 năm Nhâm Dần.
Tại nhà tăng lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Chương trình lễ tang cụ thể như sau.
Từ 13 h đến 13 h 30 phút, công bố quyết định của Chủ tịch nước.
Truy tặng huân chương chiến công hạng nhất và quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Cấp bằng Tổ quốc ghi công và các quyết định khen thưởng.
Từ 13 h 30 đến 16 h 30 phút, lễ viếng.
Từ 16 h 30 đến 17 h lễ truy điệu.
Từ 17 giờ, lễ di quan đưa thi hài ba liệt sĩ về đài hóa thân Hoàn Vũ Hà Nội để điện táng.
An táng ba liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ thành phố, phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ có bản tin đặc biệt vào lúc 17 h ngày mai.
Ngày 5 tháng 8 để truyền tải tới quý vị những hình ảnh chi tiết về lễ đưa tang ba liệt sĩ.
Mời quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội là mất mát lớn của lực lượng công an nhân dân, để lại nhiều tiếc thương cho cộng đồng xã hội.
Và trong những ngày vừa qua thì nhiều người dân thủ đô đã mang theo hoa tươi đặt dưới chân tượng đài Công an Nhân dân.
Vì dân phục vụ, thay lời tri ân tới ba liệt sĩ.
Từng học chung trường cấp 3 với Thượng úy Đỗ Đức Việt.
Ngọc Linh và Minh Hương.
Tới giờ phút này vẫn chưa thể tin người anh khóa trên của mình đã ra đi mãi mãi. Bọn em biết tin xong thì bọn em rất là kiểu bàng hoàng, kiểu bị thảng thốt ấy ạ. Tại vì anh ấy là một người rất là tốt này, nhiệt tình giúp đỡ mọi người. Nên là kiểu em muốn dành một chút gì đấy chia.
Cuối cùng ấy, dành cho anh ý để bày tỏ cái lòng biết ơn đối với cái sự hy sinh của anh ý cho mọi người ạ. Tại vì em biết là anh ấy rất là yêu nghề, anh ấy kiểu sẵn sàng lao vào tất cả các cái ngọn lửa.
Anh đã từng tâm sự với em là anh ấy chọn cái nghề này vì anh ấy rất là yêu nghề.
Em đang vẫn còn sốc lắm, em không biết nói gì.
Các anh ấy không mất đi, các anh ấy vẫn mãi còn mãi trong tim của mỗi người chúng ta.
Những người tới tượng đài ngày hôm nay, có người là người quen của ba chiến sĩ công an.
Và có cả những người chưa từng một lần gặp mặt.
Thế nhưng, nay tất cả cùng mang chung.
Một nỗi đau xót xa.
Đến đây để cho các cháu cảm nhận được cái sự hy sinh mất mát.
Và vất vả trong công việc của bố các cháu như các chú.
Vất vả như thế nào.
Em thấy rất là biết ơn cái sự đóng góp và cống hiến của họ cho xã hội.
Em muốn đến để bày tỏ lòng biết ơn của mình với những người mà đã hy sinh.
Em chưa từng gặp mặt các chiến sĩ đã.

em nghĩ là cái hành động mà để lên tượng đài đại khoa tử nhớ này
Thì là một hành động nên làm.
Nó cũng chỉ là một cái hành động nhỏ thôi.
Nhưng mà thể hiện cái sự biết ơn cũng như là lời tri ân nhỏ đối với em của em đối với các chiến sĩ hy sinh.
Thì nói thật là 3 ngày hôm nay tôi cảm xúc rất là nhiều.
Mỗi lần mà có một cái bài báo đọc lên là tôi cứ cảm xúc là như trong nhà tôi có người mất như vậy.
Họ.
Hy sinh cả tuổi trẻ, cả gia đình, cả tất cả mọi cái để cứu dân.
Đứng về khía cạnh là một người dân ấy.
Tôi cảm thấy là người dân như chúng tôi là phải có ý thức hơn nữa về cái vấn đề phòng cháy chữa cháy.
Để làm sao không bao giờ có cái hiện tượng cháy nổ.
Nữa.
Những nhành hoa.
Ngọn nến và cả dòng thư viết vội gửi trao tới người đã ra đi.
Những chiến sĩ công an đã lao vào biển lửa.
Dũng cảm hy sinh để người khác được sống.

cũng như là một trong những người đã thấy sự kém bảnh sâu và thành professional trong việc làm việc đó

Gương dũng cảm hy sinh của ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Tại lễ phát động, mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hưng Yên cũng như công an tỉnh Thái Bình.
Đã bày tỏ sự quyết tâm học tập tấm gương hy sinh dũng cảm của các liệt sĩ.
Tiếp tục trao dồi, nâng cao bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức, ý chí chiến đấu, tinh thần trách nhiệm.
Không quản ngại khó khăn gian khổ, hy sinh, bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Hôm nay tại buổi họp báo quý 2 năm 2022 của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng đã thông tin về vụ việc lộ đề thi toán.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 tại Hội đồng thi Đà Nẵng.
Theo đó, Hội đồng thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 tại Đà Nẵng.
Đã quyết định hủy toàn bộ kết quả thi đối với nam thí sinh làm lộ đề thi môn toán.
Đồng thời đề nghị hiệu trưởng các trường có giáo viên coi thi vi phạm.
Xử lý theo đúng quy định của quy chế thi tốt nghiệp.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 7, trong thời gian thi môn toán.
Có một thí sinh lợi dụng sơ hở của cán bộ coi thi.
Dùng điện thoại di động chụp trang 1 và trang 3 mã đề thi 112.
Gửi lên ứng dụng gia sư trực tuyến Snappast để nhờ hỗ trợ giải đáp.
Sau gần 2 ngày xét xử sơ thẩm vào sáng ngày hôm nay.
Tòa nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên tử hình 4 bị cáo.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Gồm Nguyễn Thị Bích Diễm, chú tại tỉnh An Giang.
Mai Vinh Hậu trú tại thành phố Cần Thơ.
Huỳnh Văn Tùng sinh sống tại Campuchia.
Và Lê Đăng Huy trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng tội danh trên, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Đỗ Thanh Thanh là vợ của bị cáo Huy tù trung thân.
Theo cáo trạng, sau khi Diễm được Thành yêu cầu.
Vận chuyển 32 bọc ma túy từ Campuchia về Việt Nam.
Giao lại cho vợ chồng Huy và một đối tượng khác.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Diễm rủ Hậu và Tùng cùng tham gia.
Hứa trả công cho mỗi người 200 đô la Mỹ và cả hai đồng ý.
sáng ngày mười bốn tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
Diễm cùng Hậu, Tùng mang theo 32 bọc ma túy.
Trọng lượng trên 34 kg về Việt Nam.
Rồi thuê hai xe Honda để về thành phố Châu Đốc.
Cho đến khoảng 2 giờ 30 phút.
Cùng ngày, khi Diễm đến khu vực xã Quốc Thái.
Còn Hậu và Tùng đến khu vực xã Đa Phước, huyện An Phú.
Thì đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Huy và Thanh cũng bị bắt giữ sau đó.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của vợ chồng Huy.
Lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ.
Và hơn 81 gram ma túy tổng hợp.
Trong quá trình điều tra, Diễm còn khai.
Trước đó đã ba lần vận chuyển thuê ma túy cho Thành.
Từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh.
Giao cho Thanh và nhiều người khác.
Diễm được Thành trả công 40 triệu đồng.
Và 500 đô la Mỹ.